Vâng thưa quý vị, tính đến sáng nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 313 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có 32 ca đã được điều trị khỏi, xuất viện, 280 trường hợp đang điều trị và một ca tử vong.
Cơ quan chức năng đã đưa 1.885 người đi cách ly tập trung và 8.575 người đang cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Hơn 1.000 người cần phải theo dõi sức khỏe.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, những ngày qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã và đang tăng cường công tác quản lý lưu trú người nước ngoài.
Và công dân từ các vùng có dịch ở địa phương nhằm hạn chế mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn huyện Trảng Bom.
Huyện Trảng Bom, Đồng Nai là địa bàn có nhiều khu công nghiệp, có nhiều nhà nghỉ khách sạn.
Với trên 300 người nước ngoài đang lưu trú, trong đó đa phần là chuyên gia Trung Quốc, Đài Loan, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Nhà nghỉ Lê Hiếu ở thị trấn Trảng Bom, huyện Trảng Bom là một trong những nhà nghỉ có số lượng lớn người nước ngoài lưu trú.
Chủ yếu là người Hàn Quốc và Đài Loan.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, nhà nghỉ đã triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như.
Phun thuốc khử trùng, tiêu độc và hướng dẫn khách chủ động bảo vệ sức khỏe theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Mà người nước ngoài đến là phải trình báo và hộ chiếu và các giấy tờ tùy thân về giấy tờ về đã được cách ly.
Mà của Sở Y tế cấp cho nơi mà người ta được cách ly và có khai báo với lại công an và khai báo trên hệ thống của công an về đăng ký với người lưu trú ở nước ngoài.

đã cho công kết tất cả các nhà nghỉ trên đường vàng
Để quản lý giám sát người nước ngoài tại địa phương, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã phối hợp với các lực lượng y tế.
Tăng cường tuyên truyền, yêu cầu các chủ nhà nghỉ khách sạn thực hiện tốt công tác khai báo tạm vắng.
Tạm trú, đặc biệt đối với những trường hợp người nước ngoài đến và đi trên địa bàn.
Theo đó, toàn bộ số người nước ngoài lưu trú trên địa bàn huyện đều đã được thực hiện đăng ký tạm trú tạm vắng đầy đủ.
Bảo đảm công tác quản lý theo dõi cũng như phòng ngừa dịch covid mười chín.
Hiện tại, công an huyện Trảng Bom đang thực hiện tốt công tác khai báo tạm trú, tạm vắng.
Đối với người nước ngoài sinh sống và làm việc trên địa bàn bằng phần mềm điện tử.
Thường xuyên cập nhật người lao động địa phương trở về từ tâm dịch để có biện pháp cách ly kịp thời. Ngoài các biện pháp trên, để quản lý lưu trú chặt chẽ hơn nữa, công an huyện.
Trảng Bom còn đẩy mạnh công tác kiểm tra, xử phạt nghiêm các trường hợp không khai báo lưu trú.
Đặc biệt là các trường hợp chứa chấp người nhập cảnh trái phép. Đẩy mạnh cái công tác mà chỉ đạo cho công an các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền đối với quần chúng nhân dân và các cơ sở lưu trú trên địa bàn cũng như đối với các doanh nghiệp mà thực hiện.
Tốt cái công tác khai báo tạm trú đối với người nước ngoài, với các đội nghiệp vụ, trong đó là quản lý hành chính, đội an ninh cũng như là các phòng ban nghiệp vụ của tỉnh tăng cường công tác kiểm tra hành chính nhằm phát hiện cũng như là hướng dẫn cho các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt là các doanh nghiệp mà có người nước ngoài lưu trú.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Đang nỗ lực hết mình thực hiện tốt công tác quản lý lưu trú.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn Đồng Nai nói chung và huyện.